Trước những tồn tại trên, có thể thấy rằng nếu thành phố Bắc Kạn cũng như tỉnh Bắc Kạn không có biện pháp để xử lý triệt để.
Thì sự việc trên không chỉ gây lãng phí mà rất có thể sau đó sẽ còn nhiều ảnh hưởng từ việc ô nhiễm môi trường.
Trước tình trạng rác thải và chất thải rắn sinh hoạt trên địa bàn thành phố Bắc Kạn đang ngày một tăng lên như hiện nay.